Sáng ngày 10 tháng 5, tàu cá do ông Lê Thanh Phương, trú tại Hội An, Quảng Nam làm chủ.
Khi đang hành nghề ở vùng biển Hoàng Sa, thì thuyền viên Trần Văn Cu, sinh năm 1990.
Mắc phải các triệu chứng méo miệng hay co giật.
Nhận được tin báo, thì Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã khẩn trương triển khai phương án ứng cứu.
Đến 17 giờ cùng ngày, lực lượng tìm kiếm cứu nạn hàng hải đã tiếp cận được tàu.
Và cấp cứu cho bệnh nhân, đồng thời triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Tình trạng bệnh nhân lúc này không ăn uống được, mất nhận thức.
Sau khi trải qua ca cấp cứu tại chỗ, bệnh nhân được đưa lên tàu SAR 412.
Để được chăm sóc y tế tích cực tại phòng cách ly và khẩn trương hành trình về Đà Nẵng.
Bàn giao cho các cơ quan chức năng liên quan để đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Nhờ được cấp cứu kịp thời, bệnh nhân Trần Văn Cu bước đầu đã vượt qua cơn nguy kịch.
Hiện đã được chuyển về bệnh viện địa phương để tiếp tục điều trị.